Thiếu đất sản xuất, thiếu nước sinh hoạt, thiếu sinh kế phù hợp và nằm ở xa các khu vực trung tâm.
Đó là những lý do chính khiến cho nhiều người dân vẫn chưa thực sự mặn mà với các khu tái định cư tại Tây Nguyên.
Tái định cư là một chính sách đúng đắn, nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, để chính sách này thực sự hiệu quả thì không chỉ dừng lại ở việc tạo ra các dự án, xây dựng nên những ngôi nhà với cơ sở hạ tầng.
Mà việc tiếp tục đồng hành với người dân sau khi dự án kết thúc của chính quyền các địa phương là vô cùng quan trọng.
Đóng vai trò then chốt trong việc người dân có gắn bó với nơi ở mới hay không.
Xin chào các khán giả của chương trình Khát vọng Tây Nguyên.
Thưa quý vị, việc vận động người dân về với các khu tái định cư, rồi làm sao để giữ chân họ, ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế.
Là một bài toán không hề đơn giản.
Mà mỗi nơi phải có những cách thức xử lý khác nhau, phù hợp với đặc thù của từng vùng miền.
Thời gian qua, với nỗ lực của cấp ủy các địa phương, những điểm sáng đã xuất hiện.
Và có lẽ lời giải cho bài toán hóc búa này sẽ có trên cơ sở của chính những điểm sáng đó.
Chúng ta sẽ bắt đầu câu chuyện tại một khu tái định cư ở Đắk Nông.
Để nhường đất cho công trình thủy lợi sông Đồng Nai 3, năm 2000.
Hơn 500 hộ dân, chủ yếu là người các dân tộc thiểu số, được bố trí tái định cư tại xã Đắk Plao, huyện Đắk Glong.
Sau hơn 10 năm, cuộc sống của họ vẫn chưa thể ổn định.
Hàng chục hộ vẫn chưa chịu về sinh sống tại khu tái định cư.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Nhưng nguyên nhân chính là do thiếu đất sản xuất hoặc được bố trí đất sản xuất chưa hợp lý.
Với chính quyền địa phương, việc giải quyết vấn đề đất sản xuất còn rất nhiều vướng mắc.
Chưa thể giải quyết ngay trong thời gian ngắn.
Vì vậy, công tác ổn định cuộc sống cho những hộ đã chuyển về khu tái định cư.
Được xem là nhiệm vụ hàng đầu.
Trong một vài năm trở lại đây.
Thiếu đất sản xuất, việc canh tác của người dân tại làng tái định cư Đắk Plao vô cùng hạn chế.
Diện tích trồng cà phê nằm trên triền núi dốc.
Hoặc vô cùng thưa thớt, hoặc cho năng suất không cao.
Khi trồng trọt khó khăn, chăn nuôi là hướng đi được chính quyền địa phương xác định làm mũi nhọn.
Để dần cải thiện tình hình kinh tế.
Vận dụng các chương trình mục tiêu quốc gia, xã Đắk Plao đã hỗ trợ người dân con giống.
Và liên tục bố trí tập huấn để thí điểm mô hình nuôi dê.
Đến nay, đàn dê sinh trưởng tốt, tăng đàn thuận lợi.
Mô hình này sẽ được nhân rộng trên nhiều hộ trong khu tái định cư.
Đơn vị cung ứng dê, dê giống thì cũng đã có một cái cam kết với Ủy ban xã Đắk Lao.
Sau khi mà thực hiện các chương trình và có dây thương phẩm.
Thì đơn vị cung ứng sẽ bao tiêu cái sản phẩm.
Ủy ban nhân dân xã Đắk Lao cũng đánh giá là một mô hình.
Làm cái mô hình chuẩn để nhân rộng ra cho bà con trên thoát nghèo.
Và từng bước là ổn định đời sống.
Thực trạng xuống cấp trong một vài năm trước của khu tái định cư Đắk Plao.
Nay đã được cải thiện đáng kể.
Năm qua, chính quyền địa phương đã phân bổ nguồn vốn.
Để hỗ trợ thí điểm cho 3 hộ dân.
Với kinh phí từ 60 đến 70 triệu đồng mỗi hộ để sửa chữa nhà cửa.
Ngôi nhà như mới này là niềm tự hào để những gia đình Đắk Plao đón Tết, đón khách.
Năm ngoái là không có phong cách cái gì.
Không dám kêu người ta đi vô nhà mình. Và năm nay thì có.
Nhà mấy thì kêu anh em ngồi đây thì vui.
Rộng này.
đi vô nhà mình

Ràng của hoạt động xây dựng còn xuất hiện ở các khu trường học của xã Đắk Plao.
Trong một vài năm trở lại đây.
Công tác nâng cao chất lượng giáo dục luôn được địa phương quan tâm.
Đầu tư đặc biệt.
Coi đây là một trong những yếu tố quan trọng.
Để giữ chân các hộ dân tại khu tái định cư.
Điểm sáng lớn nhất của xã Đắk Lao.
Tại thời điểm hiện tại thì về công tác giáo dục.
Như các đồng chí đã thấy.
Thì được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Cũng như các cấp chính quyền từ tỉnh, huyện.
Đầu tư cho hai trường học trên địa bàn xã Đắk Lao.
Trong thời gian tới đây.
Qua năm 25 là đánh giá chuẩn cấp độ 1.
Trường mầm non Hoa Sen của xã Đắk Plao.
Đang hoàn thiện những khâu cuối cùng.
Để các bé ở lứa tuổi mầm non.
Được quan tâm chăm sóc và học tập.
Trong một ngôi trường đạt chuẩn quốc gia cấp độ.
Quan trọng nhất là cái lấy trẻ làm trung tâm.
Dạy học bằng STEM.
Một cái nữa là dân tộc thiểu số.
Là tăng cường tiếng Việt cho trẻ chuẩn bị vào lớp 1.
Không chỉ liên tục được đầu tư xây dựng.
Nâng cao cơ sở vật chất.
Trường tiểu học và trung học cơ sở Đắk Plao.
Còn luôn chú trọng tổ chức các hoạt động ngoại khóa.
Để quan tâm và nâng cao đời sống tinh thần.
Cho các em học sinh.
Nhờ hoạt động này.
Làm cho bọn con được cùng nhau.
Làm và học tập.
Thu thập thêm kiến thức.
Đoàn kết hơn trong học tập và ngoài xã hội luôn.
Nhìn những hình ảnh.
Như thế này.
Ít người có thể hình dung.
Đây là một buổi sinh hoạt ngoại khóa.
Của các em học sinh.
Ở một xã miền núi đặc biệt khó khăn.
Của tỉnh Đắk Nông.
Tổ chức cho học sinh hoạt động trải nghiệm.
Như là gói bánh chưng.
Hoặc là trang trí cây mai ngày Tết.
Hoặc là sắp mâm ngũ quả.
Từ đó để tạo cái sự gắn kết.
Giữa các dân tộc anh em.
Trên địa bàn xã với nhau.
Để cho học sinh có được.
Cái không khí ngày Tết sắp về.
Thế hệ tương lai.
Có thể coi là tiền đề.
Để các bậc phụ huynh.
Tại ngôi làng tái định cư Đắk Plao.
Yên tâm làm việc.
Phát triển kinh tế gia đình.
Hướng đến một cuộc sống ổn định trong tương lai.
Vẫn còn rất nhiều việc cần làm.
Để khu tái định cư Đắc Lao.
Có thể ổn định và phát triển bền vững.
Những ngôi nhà đẹp đã mọc lên.
Những đứa trẻ được chăm sóc chú đáo.
Và học tập thuận lợi.
Bộ mặt nông thôn thì ngày một thay đổi.
Những tín hiệu đó.
Chắc chắn là đủ thuyết phục.
Để những người chưa chịu về với Đắk Blao.
Suy nghĩ về việc sớm chuyển về Đắk Plao.
Ia Mơ là một xã biên giới khó khăn của tỉnh Gia Lai.
Cũng như nhiều địa phương khác.
Tái định cư cho người dân.
Những giống cây ban đầu được địa phương hỗ trợ.
Là cây tiêu hay là cây điều.
Tuy nhiên, hiệu quả thì không cao.
Bởi người dân được tái định cư.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc Gia Rai.
Vốn quen sống ở vùng trũng thấp.
Trong khi khu vực được tái định cư.
Lại có địa thế cao, không phù hợp.
Đồng hành cùng người dân.
Hệ thống kênh mương thủy lợi đã được xây dựng.
Những máy móc để san lấp, đào xúc.
Đã được bố trí.
Từ đó, những cánh đồng lúa.
Đã trở lại với người Gia Rai ở Ia Mơ.
Đây là ngôi làng của hơn 140 hộ dân.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc Gia Rai.
Được bố trí tái định cư.
Để phục vụ cho việc xây dựng công trình thủy lợi Ia Mơ.
Bên trong những ngôi nhà.
Là cuộc sống đã được sắp xếp ngăn nắp.
Sau hơn 10 năm xây dựng và phát triển.
Chào đón chúng tôi.
Tại làng tái định cư Ia Mơ.
Là những nụ cười đầy hy vọng như thế này.
Ở đây sướng hơn ở làng cũ.
Đi lại thuận tiện hơn.
Có điện, có đường.
Bà con thích lắm.
Một căn nhà kiên cố.
1.000 m2 đất ở.
Và 1 hectare đất sản xuất.
Đó là những hỗ trợ.
Mà chính quyền đã đem đến cho người dân.
Để bắt đầu cuộc sống mới.
Tuy nhiên, với điều kiện của một xã biên giới khó khăn.
Cùng những thói quen trong tập quán sinh hoạt cũ.
Người dân tại làng tái định cư này.
Vẫn phải đối mặt.
Với nhiều vấn đề trong cuộc sống và sản xuất. Ở nơi cổ mình nó là cái thể phong tục tập quán Gia Rai hồi xưa là ở gần suối gần sông là nó quen, ở đây không có.
Với tập quán sinh sống ở vùng hạ lưu sông suối.
Gần nguồn nước.
Không quen canh tác các loại cây trồng trung du.
Và vùng núi cao.
Cũng dễ hiểu.
Khi những vườn điều của người dân tại làng tái định cư Ia Mơ.
Hoặc không thể phát triển.
Hoặc cho vô cùng ít trái.
Lắng nghe ý kiến của người dân.
Một vài năm trở lại đây,
Chính quyền địa phương đã chuyển hướng.
Đồng hành cùng người dân.
Tìm kiếm loại cây trồng phù hợp hơn.
Từ đầu tư đào hệ thống kênh mương thủy lợi.
Đến đem máy móc vào san ủi đất.
Chỉ sau một thời gian ngắn.
Cây lúa nước đã phủ xanh những cánh đồng.
Của mảnh đất vùng biên cương.
Qua cái làm kênh mương đấy là.
Người dân được làm được hai vụ.
Thì cuộc sống.
Nói chung là ổn định hơn.
Thì không nghĩ đến là việc là di dời đi.
Nơi khác ở.
Tìm hiểu được tâm tư, nguyện vọng.
Phát huy cái phong tục tập quán của bà con là.
Muốn phát huy là cây lúa nước.
Thì trên địa bàn cũng đã hình thành.
Và tạo được một cánh đồng lúa nước.
Mẫu với.
Diện tích là 96 hecta.
Và ngoài ra thì.
Hiện tại thì đang tạo khu vực một cánh đồng.
Thêm một cánh đồng nữa đang triển khai.
Lúa thóc đầy kho.
Người già an hưởng cuộc sống.
Trẻ em được tới trường.
Người lớn thì ổn định những công việc thân quen.
Đó là tiền đề vững chắc.
Để người dân tại làng tái định cư Ia Mơ.
Không còn phải nghĩ đến chuyện di cư nữa.
Một tương lai tươi sáng đang chờ đón họ ở phía trước.
Thưa quý vị.
Đắc Plao và Iammer.
Đều là những xã khó khăn của các tỉnh Tây Nguyên.
Thế nhưng họ đều đã có những cách làm riêng.
Phù hợp để bước đầu giải bài toán.
Giữ chân người dân tại các khu tái định cư.
Phải từ việc người dân không bỏ làng.
Mới có thể dần ổn định được cuộc sống.
Kinh tế xã hội cũng từ đó.
Tạo được những bước chuyển.
Để thôn nghèo, xã nghèo, huyện nghèo.
Dần vươn lên thoát nghèo.